Những ngày này khi đi trên đường thì nhiều người dân thủ đô đều tỏ ra tò mò và thích thú.
Với những bốt điện được khoác áo hoa tại các hải phố.
Nhờ những trang trí rực rỡ này mà Hà Nội cũng trở nên tươi mới và giàu sức sống hơn.
Đây là một ý tưởng đầy thú vị và sáng tạo đến từ các bạn trẻ nặng lòng với tình yêu Hà Nội.
Mời quý vị theo dõi những hình ảnh đẹp sau đây.
Những bốt điện trước kia thường bị bôi bẩn, vẽ bậy hoặc dán các tờ rơi quảng cáo.
Thì giờ đây đã được khoác lên mình một diện mạo hoàn toàn khác.
Mỗi bốt điện được làm sạch, trang trí bằng những nét vẽ một loài hoa đặc trưng của Hà Nội.
Như phượng, bằng lăng, cúc họa mi khiến cho đường phố Hà Nội trở thành một buổi triển lãm tranh rực rỡ, tràn đầy sức sống.
Đây là dự án Sắc màu Hà Nội do một nhóm kiến trúc sư, họa sĩ trẻ thuộc Hà Nội Art Space thực hiện.
Với mục tiêu khoác áo hoa cho khoảng 70 bốt điện ở những tuyến phố khu vực trung tâm như phố Tràng Thi, Hàng Khay, Tràng Tiền.
Rất là lo lắng và bọn mình cũng phải có cái bút thử điện để thử trước và sau đó mới dám phụt nước lên để vệ sinh.
Bút điện. Sự là một đó là cái quá trình mình vẽ cảm thấy là rất là thích thú khi mình biến những cái bốt điện nó đang rất là lem nhem.
Trở thành đẹp mắt hơn và đã được người dân cũng rất là thích thú xem quá trình chúng mình vẽ.
Mục đích của câu lạc bộ khi vẽ đó là thứ nhất là tạo ra một cái cho người dân ở đây ý thức về một cái môi trường xanh sạch.
Đẹp và nó là ý thức về đem cái nghệ thuật không vào trong cái không gian của cái Hà Nội ở nơi đây để người ta thấy yêu Hà Nội hơn, yêu.
Yêu những cái vật dụng rất là nhỏ như là cái bút điện chẳng hạn, hay là có ý thức bảo vệ về môi trường hơn.
Mặc dù mới đang trong quá trình triển khai, nhưng dự án Sắc màu Hà Nội với ý nghĩa tốt đẹp.
Góp phần bảo vệ môi trường, làm sạch thủ đô, nâng cao ý thức người dân.
Hướng tới cái đẹp, dự án đã nhận được sự ủng hộ, tạo điều kiện của chính quyền địa phương cũng như hầu hết mọi người dân Hà Nội.
Thứ nhất, nó mang lại một cái vẻ đẹp, một cái diện mạo mới cho thủ đô chúng ta, quận Hoàn Kiếm chúng ta và đặc biệt là địa phương chúng tôi.
Thứ hai là với cái sự vẻ đẹp này rất là tự nhiên, làm cho con người thích ứng với môi trường một cách tự nhiên hơn.
Và qua đó đã nâng cao ý thức của người dân trong vấn đề bảo vệ vệ sinh môi trường cũng như sinh thái và nâng cao chất lượng sống của chúng ta trong thời đại ngày nay. Kỳ trước.
Thấy thì cơ bản là mình thấy cái cột điện hay là những cái bốt điện như này thì rất nhiều những cái mà.
Tờ pano quảng cáo trông rất là phản cảm.
Thì bây giờ lần đầu tiên mình thấy có những thay đổi này thì mình thấy là nó đã cảm giác như thay đổi cái diện mạo của cảnh quan của đô thị.
Những tác phẩm nghệ thuật đường phố như thế này không những tạo ra cảnh quan đẹp cho đô thị.
Mà còn hứa hẹn sẽ trở thành một điểm nhấn mới của thủ đô Hà Nội trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.